Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp và làm việc với bà Katherine Tai.
Trưởng cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm và làm việc của đoàn cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ.
Với Bộ Công an Việt Nam, thể hiện thiện chí hợp tác và cam kết của Hoa Kỳ trong thảo luận, giải quyết các vấn đề về thương mại.
Mà hai bên cùng quan tâm và duy trì thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại nói riêng, hướng tới kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong năm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Hoa Kỳ hiện là một trong số các đối tác thương mại hàng đầu.
Đồng thời là một trong những thị trường xuất khẩu hàng đầu thế giới của Việt Nam.
Để đạt được thành tựu như trên là nhờ sự chủ động, tầm nhìn chiến lược của chính phủ hai nước và sự phối hợp tích cực.
Triển khai có hiệu quả của các cơ quan hữu quan Việt Nam và Hoa Kỳ, trong đó có cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ.
Bộ Công an Việt Nam đề nghị cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối quan trọng giữa chính phủ hai nước.
Để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, quan tâm đến một số ưu tiên để tạo đà.
Thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Trong đó tăng cường phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thực thi pháp luật trong điều tra.
Trao đổi thông tin các vụ án kinh tế có yếu tố nước ngoài.
Bà Katherine Tai thay mặt đoàn cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ cảm ơn Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là từ khi hai bên xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đồng thời, bà Katherine Tai cũng khẳng định cơ quan đại diện thương mại Hoa Kỳ với vai trò của mình sẽ tiếp tục tăng cường.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác về nhiều mặt giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam nói chung.
Quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước nói riêng.